Để góp phần giảm tải cho các cơ sở điều trị COVID-19 tuyến trung ương.
Và sẵn sàng đáp ứng tình huống ở các cấp độ dịch.
Tỉnh Thái Nguyên đã quyết định thành lập bệnh viện điều trị covid mười chín số 1.
Đặt tại Bệnh viện Lao và Bệnh phổi Thái Nguyên có trụ sở tại thành phố Thái Nguyên.
Bệnh viện có quy mô 300 giường bệnh với chức năng tổ chức thu dung cách ly.
Theo dõi điều trị người bệnh covid mười chín từ mức độ nhẹ không triệu chứng.
Đến mức độ vừa và mức độ nặng.
Đồng thời khi có yêu cầu, bệnh viện sẽ chuyển những trường hợp bệnh nhân nặng.
Hoặc nguy kịch có biến chứng cần can thiệp đến Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên.
Hoặc bệnh viện khác để tiếp tục điều trị.
ngay trong chiều ngày hôm qua bệnh viện đã tiếp nhận hai bệnh nhân mắc covid mười chín